Thủ tướng yêu cầu phải truy vết, phát hiện sớm các ca nhiễm, nguồn lây bệnh có thể có từ các ổ dịch Bạch Mai thành phố Hà Nội, quán bar Buddha thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng cường năng lực và đẩy nhanh việc xét nghiệm, nhất là đối với các đối tượng có nguy cơ cao.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm biện pháp cách ly toàn xã hội, không để dịch bùng phát ở nước ta.
Hết sức chú ý đề phòng, ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các nơi thường có tập trung đông người như cơ sở tôn giáo, thờ tự, siêu thị, nơi công cộng.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Ngoại giao có biện pháp thực hiện tốt công tác bảo hộ công dân trong thời kỳ dịch COVID-19.
Đồng thời chỉ đạo các cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài rà soát, khẩn trương có kế hoạch đón công dân Việt Nam đang bị kẹt ở sân bay các nước.
Đề xuất phương án đưa một số công dân Việt Nam hiện đang ở nước ngoài có nhu cầu về nước, ưu tiên người cao tuổi, người ốm đau, trẻ em dưới 18 tuổi, bảo đảm cân đối chung và phù hợp với năng lực cách ly tập trung trong nước.
Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì, phối hợp với Bộ Ngoại giao và các cơ quan liên quan kiểm tra, rà soát người nước ngoài quá hạn tạm trú tại Việt Nam, tạo điều kiện xuất cảnh về nước đối với những trường hợp có nhu cầu, kiên quyết trục xuất các trường hợp cố tình vi phạm pháp luật xuất nhập cảnh.

Sản xuất kinh doanh, trước mắt giảm thiểu thiệt hại về kinh tế, doanh nghiệp giải thể, phá sản, ngừng hoạt động, người lao động mất việc làm, kịp thời chăm lo bảo đảm đời sống sinh hoạt của người dân, nhất là người nghèo, người khó khăn do dịch bệnh.
Thì một số nhóm thanh thiếu niên tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã lợi dụng để tổ chức tụ tập đông người ăn nhậu hay sử dụng ma túy tập thể.
Điều này không chỉ đi ngược lại với chủ trương giãn cách xã hội mà còn có biểu hiện chống đối lại lực lượng chức năng. Đã có nhiều đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ về hành vi này.
Đây là 11 thanh thiếu niên vừa bị công an quận Bắc Từ Liêm bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy đêm ngày 4 tháng 4 vừa qua.
Được biết nhóm này, người lớn tuổi nhất 22 tuổi và nhỏ tuổi nhất.
Tuổi đã tụ tập sử dụng ma túy từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng.
Thậm chí có những trường hợp chưa từng sử dụng ma túy bao giờ cũng bị bạn bè rủ dê lôi kéo.
Qua xét nghiệm, phát hiện 9 trên 11 người dương tính với chất ma túy.
Khi em đến em không biết trước ở đấy là hút cần sa. Khi với các bạn hút cần sa thì em chỉ muốn thử thôi ạ.
Do nghỉ dịch không việc gì làm nên buồn chán nên tụ tập ở nhà em mua ma túy cần sa về sử dụng ạ.
Là năm đối tượng đã bất chấp lệnh cấm tụ tập để tổ chức ăn nhậu, hát karaoke gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an phường Phú Diễn yêu cầu giải tán, hai trong năm đối tượng đã hung hãn chống đối, đấm vào mặt một cảnh sát khi đang làm nhiệm vụ.
Trong thời điểm thực hiện chỉ thị của Thủ tướng về việc cách ly xã hội để phòng chống dịch bệnh Covid.
Thì cái hành vi của cái nhóm đối tượng chống người thi công vụ là cái hành vi sai trái và đáng phải lên án, thể hiện cái tính, cái nhận thức, ý thức kém và về cái của cộng đồng, đối với cộng đồng và cái sự thiếu tôn trọng pháp luật của cái nhóm thanh niên này, và các cái hành vi vi phạm pháp luật thì cần phải bị xử lý.
Bên cạnh đó, Công an Hà Nội tiếp tục tăng cường các tổ công tác tuần tra, kiểm soát, nhắc nhở, tuyên truyền.
Để người dân hiểu và chấp hành.
Nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Và sẽ tiến hành xử lý nghiêm nếu phát hiện những trường hợp vi phạm hay cố tình vi phạm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đào Xuân Anh Doanh, tên thường gọi là Đào Xuân Anh.
Sinh năm 1990, trú tại xã Đông Hải, huyện Tiên Yên về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 4 tháng 4, Nguyễn Văn Năm, sinh năm 1992, trú tại xã Đông Hải.
Điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 14 B7 60508 chở theo Đoàn Xuân Anh Doanh, cả hai đều không đội mũ bảo hiểm.
Không đeo khẩu trang, tổ công tác phòng chống dịch COVID-19 đã yêu cầu hai đối tượng đo thân nhiệt.
Khai báo y tế và nhắc nhở năm doanh quay lại đội mũ bảo hiểm, đeo khẩu trang để phòng chống dịch theo quy định.
Do sẵn hơi men trong người, Đào Xuân Anh Doanh không chấp hành các quy định của tổ công tác.
Và có lời lẽ lăng mạ, chửi bới, dùng mũ cối đánh các thành viên tổ công tác rồi quay xe bỏ đi.
Hậu quả làm hai thanh niên bị bầm tím vùng vai và cánh tay.
Đến sáng ngày 5 tháng 4, đối tượng này đến cơ quan công an đầu thú và bị tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ sự việc.
Được biết Doanh từng có tiền án về tội cướp tài sản, vừa chấp hành hình phạt về địa phương năm 2000.
Hiện tại công an huyện Tiên Yên đã đề xuất áp dụng thủ tục rút gọn trong giai đoạn điều tra để truy tố xét xử đối tượng này.
Góp phần giáo dục chung trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong lúc làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở khu vực cách ly tập trung.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã phát hiện một đối tượng giấu ma túy trong người để đưa vào khu cách ly tập trung.
Cụ thể vào khoảng 2 giờ sáng qua, trong lúc tổ công tác của công an thành phố Vinh đang làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh.
Tại khu vực cách ly điểm trường Cao đẳng Sư phạm Nghệ An thuộc xã Hưng Lộc, thành phố Vinh.
Thì phát hiện Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1985, trú tại khối 3 thị trấn Anh Sơn, huyện Anh Sơn.
Đang được cách ly tại phòng 502 có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, tổ công tác thu giữ 96 viên ma túy tổng hợp dạng nén được Sơn cất giấu trong người.
Vụ việc đang được công an thành phố Vinh tiếp tục làm rõ. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương.
Ngay sau đây, biên tập viên Nam Hà sẽ cùng quý vị và các bạn đến với tiểu mục điểm báo.
Xin mời chị Nam Hà.
Trên trang nhất báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết với nhan đề đó là.
Quyết liệt hỗ trợ doanh nghiệp chặn đà suy giảm.
Theo bài báo thì báo cáo công bố tình hình sản xuất công nghiệp quý 1 vừa được Bộ Công Thương công bố.
Vào ngày 1 tháng 4 vừa qua cho thấy hàng loạt ngành công nghiệp trọng điểm của Việt Nam.
Đang ở trong tình trạng suy giảm đáng báo động vì chịu tác động kéo dài của đại dịch COVID-19.
Chính phủ và các bộ ngành đã vào cuộc quyết liệt với nhiều giải pháp đồng bộ.
Cùng với các chính sách an sinh xã hội, các gói hỗ trợ hàng chục nghìn tỷ đồng.
Để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp vượt qua đại dịch.
Theo báo cáo mới nhất của Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Trong quý 1 năm nay, doanh thu của các doanh nghiệp do Ủy ban quản lý giảm khoảng 27.376 tỷ đồng.
So với cùng kỳ.
Hiện 7 trong số 19 tập đoàn tổng công ty đã không cân đối được thu chi.
Với tổng số lỗ là khoảng 3.728 tỷ đồng.
Chuyện các doanh nghiệp lớn đồng loạt kêu cứu hay buộc phải đóng cửa không còn là chuyện lạ.
Tổng giám đốc của Vietnam Airlines Nguyễn Chí Thành thừa nhận do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nên dự kiến trong năm nay thì Vietnam Airlines sẽ giảm tải cung ứng khoảng 60%.
Doanh thu giảm 50.000 tỷ đồng, tương đương giảm khoảng 65% so với kế hoạch.
Trong khi đó, Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam dự kiến trong năm nay sẽ giảm doanh thu khoảng 12.517 tỷ đồng.
Và nhiều khả năng trong năm nay, ngành đường sắt sẽ lỗ khoảng hơn 1.000 tỷ đồng.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay có bài viết với nhan đề là.
Thêm hai trường hợp dương tính với COVID-19 tại Mê Linh, cảnh báo người dân không chủ quan.
Và chiều ngày hôm qua, trước những diễn biến mới của dịch bệnh có liên quan đến bệnh nhân số 200.
Chủ tịch UBND tp Nguyễn Đức Trung.
Trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội đã chủ trì phiên họp đột xuất với các quận huyện.
Các phường xã, ngành y tế và giám đốc các bệnh viện.
Huyện Mê Linh cho biết sau khi phát hiện bệnh nhân dương tính, huyện đã phối hợp cùng với CDC.
Chuyển bệnh nhân đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Do trường hợp bệnh nhân thứ 243 đi lại tiếp xúc nhiều nên các trường hợp F1 và F2 liên quan đến 6.
Trong số 9 xóm của thôn Hạ Lôi có tình hình rất phức tạp.
CDC Hà Nội đang tiếp tục giả soát các trường hợp liên quan.
Trung tâm Y tế huyện Mê Linh đã phun khử khuẩn tại các địa điểm có liên quan.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung thông tin thêm 38 trường hợp dương tính với COVID-19.
Ở bệnh viện Bạch Mai đã lan ra 13 trong số 30 quận huyện của thành phố và 12 tỉnh lân cận.
Chiếm 48 trong tổng số 103 bệnh nhân của Hà Nội trong vòng 20 ngày.
Theo như tính toán thì có 0,7% người làm việc trong bệnh viện bị nhiễm bệnh.
Bên cạnh đó, 8 trong số 6.562 người đến chăm sóc bệnh nhân bị nhiễm bệnh, chiếm tỷ lệ khoảng 0,1%.
Có 5 khoa trong bệnh viện có người mắc bệnh, có trường hợp lây nhiễm chéo và có trường hợp F3 trở thành F.
Vì vậy, diễn biến dịch tại Bệnh viện Bạch Mai vẫn hết sức phức tạp.
Chủ tịch UBND tp khẳng định yếu tố Bạch Mai vẫn đang là yếu tố nguy hiểm nhất trên địa bàn.
Vì vậy cần phải kiểm soát chặt chẽ, không được bỏ sót bất kỳ một trường hợp nào và tuyệt đối không được chủ quan.
Trên trang online của báo Công an Nhân dân có bài viết với nhan đề đó là Công an chính quy về xã đã thực hiện hiệu quả đề án 896.
Tại cuộc họp trực tuyến của Ban chỉ đạo đề án tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính giấy tờ công dân.
Và cơ sở dữ liệu có liên quan đến quản lý dân cư với các bộ ngành địa phương vào ngày hôm qua.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã phát biểu cho biết.
Hiện nay, Bộ Công an đã cơ bản hoàn thành việc bố trí công an chính quy xuống xã.
Việc triển khai công an chính quy về công an xã đã góp phần rất quan trọng trong việc triển khai có hiệu quả đề án 896.
Vì lực lượng công an chính quy được đào tạo cơ bản về nghiệp vụ, tin học nên cập nhật nhanh chóng chính xác số liệu.
Về dữ liệu dân cư và các công tác khác.
Từ dữ liệu này giúp các cấp có thể hoạch định chính xác để phát triển kinh tế xã hội.
Các ngành khác cũng có thể sử dụng để phục vụ cho công tác.
Công an chính quy về xã để thực hiện các việc cập nhật dữ liệu dân cư quốc gia không chỉ đảm bảo về chính xác số liệu.
Mà còn giảm được chi phí cho ngân sách nhà nước. Đây là dữ liệu rất quan trọng đang được bổ sung thường xuyên.
Nêu ví dụ trong việc phòng chống dịch COVID-19, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết khi có yêu cầu của cơ quan chức năng.
Về rà soát các đối tượng từ nước ngoài trở về thì chỉ trong vòng 48 tiếng đồng hồ.
Bộ Công an đã có đầy đủ thông tin, nếu như không có lực lượng công an chính quy tại cơ sở thì không thể làm được.
Chỉ trong 2 ngày thì gần 4 tấn gạo đã được tặng cho hàng ngàn người dân quận Tân Phú.
Thành phố Hồ Chí Minh và những khu vực lân cận.
Không chỉ gây ấn tượng về số lượng mà cách phát gạo ở đây còn tạo ra sự văn minh.
Độc lạ và đảm bảo an toàn phòng dịch khi ứng dụng công nghệ 4.0.
Độc lạ và tò mò ra sao thì Sáng Phương Nam xin mời quý vị và các bạn đến với địa chỉ 204B.
Đường Vườn Lài, quận Tân Phú, tp Hcm.
có vô số những hình ảnh đẹp dành cho nhau trong việc sử dụng động ảnh trên các giải đất hình chữ s

Khó khăn về kinh tế giữa mùa dịch hiện nay thì đó là sự chung tay để toàn dân ta cùng nhau chiến thắng dịch bệnh Covid-19. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Mình là Nguyễn Hoài Anh. Trong cùng với anh em bên này làm nhưng là ai cần đến lấy. Cái mong muốn chúng tôi khi thực hiện chương trình này thì mong muốn đầu tiên là mong muốn nhà nước chống hết được cái dịch này để cho mọi người trở về với cuộc sống bình yên. Và cái mong
mà theo tính mọi của đạo đức của tương tâm và trên hết là lý ước công dân lý ước cộng đồng
nếu chúng ta đồng lòng chắc chắn sắp tới sẽ là thời điểm mà chúng ta đón chờ chiến thắng
Được cái dịch Covid 19 này để sớm trở về với cuộc sống.
phóng dự vừa rồi cũng đã khép lại chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi